Sau hơn một năm triển khai thực hiện Nghị định 67 của Chính phủ, ngư dân tỉnh Phú Yên yên tâm ra ngư trường Hoàng Sa, Trường Sa bằng những con tàu vỏ thép hiện đại.
Con tàu đã giúp cho ngư dân nâng cao sản lượng và rất yên tâm đánh bắt vì tàu chịu được sóng to gió lớn.
Ngư dân tỉnh Phú Yên đã được vay vốn đóng mới 16 tàu cá công suất lớn với tổng kinh phí hơn 199 tỷ đồng theo Nghị định số 67 của Chính phủ.
Các tàu cá này được đóng mới có công suất mỗi tàu từ 400 mã lực đến hơn 800 mã lực. Trong đó có 8 tàu đã hạ thủy, khai thác hải sản xa bờ với tổng cộng 56 chuyến biển, đánh bắt được 832 tấn hải sản các loại, thu lãi từ 300 triệu đến hơn 1 tỷ đồng.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên cũng đã phối hợp các địa phương mở lớp đào tạo kỹ thuật khai thác cá ngừ và thuyền trưởng hạng 4 cho 70 người.
Đào tạo thuyền trưởng, thuyền viên vận hành tàu vỏ thép, tàu vỏ vật liệu mới và đào tạo nghề lưới vây khơi, nghề mành chụp cho ngư dân. Cái nghị định 67 này là đưa ra là bà con ngư dân chưa có gần gũi, chưa biết, thấy tàu to máy lớn là sợ tốn dầu tốn tổn, làm không hiệu quả. Nhưng mà riêng cá nhân mình là mình nghĩ khi mà một con tàu to thì mình có thể mình vươn khơi xa hơn, có thể là mình ở được nhiều ngày thời gian hơn, cho nên là cái hiệu.
Kinh tế là nó sẽ đạt cao hơn những chiếc tàu nhỏ. Thì chi phí cho mỗi chiếc biển như vậy thì cứ bình quân một ghe trừ chi phí xong và còn chia bè là khoảng 4-5 triệu thì chủ ngư cũng kiếm được 40-50. Tàu cá vỏ thép do ngư dân Phú Yên đóng mới theo Nghị định 67, tàu mang số hiệu PI 99997 TS.
Chuyên hành nghề lưới vây có công suất máy chính 829 mã lực.
Được thiết kế và chế tạo theo tiêu chuẩn cấp 1, đủ điều kiện hoạt động trong vùng biển đến 200 hải lý với tốc độ mỗi giờ 13 hải lý.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên, đến nay tỉnh đã phê duyệt cho ngư dân đóng mới 21 tàu cá.
Nâng cấp 5 tàu và 39 tàu vay vốn lưu động theo Nghị định 67 của Chính phủ với tổng nhu cầu vốn 118 tỷ đồng.
Trong đó có 3 tàu vỏ thép, 4 tàu vỏ gỗ đã hoàn thành và đưa vào khai thác hiệu quả.
Nghị định 67 của Chính phủ đã và đang giúp ngư dân phát triển kinh tế biển mang tính bền vững.
Tạo động lực cho các ngư dân bám giữ ngư trường truyền thống, góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.